Anh Nguyễn Văn Đủ đã tử vong. Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Quang Minh 5 năm tù giam về tội giết người, đồng thời buộc bồi thường cho gia đình bị hại gần 70 triệu đồng và cấp dưỡng cho hai con của bị hại đến năm 18 tuổi. Còn tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn vừa bắt tạm giam 3 tháng đối với Phạm Hoài Dũng, sinh năm 1998, trú tại phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn về hành vi cố ý gây thương tích.
Do mâu thuẫn cá nhân, vào tối mùng 10 tháng 12 năm 2015, Dũng và Mai Trường Thọ hẹn nhau ra công viên ỉ Lan, thành phố Quy Nhơn để giải quyết.
Tại đây Dũng và Thọ đã dùng mã tấu chém nhau, hậu quả Thọ bị Dũng chém trúng đầu gây thương tật 45.
Sau khi gây án, Phạm Hải Dũng bỏ trốn khỏi địa phương. Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra đã có đủ hồ sơ và tài liệu chứng minh hành vi nguy hiểm của Dũng và bắt tạm giam để xử lý theo quy định.
Công an huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre vừa bắt quả tang một vụ đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu tại khu đất nhà ông Dương Văn Kha, xã Lương Quới, huyện Rồng Trôm.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã tạm giữ tang vật gồm 6 điện thoại, 7 xe mô tô cùng số tiền gần 15 triệu đồng, đồng thời lập biên bản xử lý 7 đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, game bắn cá, một trò chơi tưởng chừng như là giải trí bình thường, nhưng giờ đây đang trở thành vấn đề đáng lưu tâm của toàn xã hội bởi những biến tướng của nó.
Từ game dần trở thành cờ bạc trá hình, thu hút người chơi ở mọi lứa tuổi, game bắn cá đã trở thành hiểm họa cho nhiều gia đình và cá nhân.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bình Dương.
Thời gian gần đây, game bắn cá tiếp tục được nhiều chủ kinh doanh đầu tư bởi khoản lợi nhuận từ nó.
Bất kể thời gian, bất kể lứa tuổi, game bắn cá không chỉ thu hút các em học sinh mà ngay cả những người trung niên và cả phụ nữ cũng lao vào như con thiêu thân để rồi chuốc họa.
Ngay từ khi xuất hiện trên thị trường, trò chơi này đã không dừng lại ở một trò chơi giải trí bình thường mà một số nơi đã biến tướng thành nạn cờ bạc.
Thực chất hình thức của nó là.
Một cái loại hình giải trí được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép hoạt động để phục vụ cái việc giải trí của nhân dân.
Tuy nhiên thì lợi dụng cái hoạt động này thì một số đối tượng cờ bạc đó là lợi dụng núp bóng để mà hoạt động cái hình thức là tệ nạn xã hội.
Vì lợi nhuận mà chủ các cơ sở kinh doanh game bắn cá đang dần biến một trò.
Chơi giải trí bình thường thành một canh bạc.
Mà những con bạc không ai khác chính là những em học sinh, những thanh thiếu niên ham chơi và cả những người lao động nghèo muốn kiếm tiền nhanh bằng cờ bạc.
Rồi khi đã rơi vào vòng xoáy của những canh bạc này thì hệ lụy của nó không chỉ là mất tiền mà là tình trạng bỏ học, trộm cắp và nhiều tệ nạn xã hội khác phát sinh.
Số người thì cũng là buôn bán nhưng mà cũng vô đây tụ tập chơi, ảnh hưởng tới cuộc sống.
Cái xa hơn đó thì nó ảnh hưởng tới cái môi trường văn hóa giáo dục đối với thanh thiếu niên á, hiện nay.
Một số em là sau cái giờ học thì cũng tụ tập vô đây chơi, cho nên nó ảnh hưởng tới việc học, bỏ học, bỏ hành.
Còn cái hậu quả mà lớn hơn nữa thì từ cái việc chơi game nó dẫn tới cái việc vi phạm pháp luật hình sự.
Đây là 5 đối tượng bị công an thị xã Thuận An bắt giữ vào tháng 10 năm 2015 có liên quan đến nghiện game bắn cá để xử lý về hành vi cướp tài sản.
Cả năm đối tượng này có độ tuổi từ 16.
Đến 23, không có nghề nghiệp ổn định, thường xuyên tụ tập chơi game bắn cá.
Khi hết tiền, các đối tượng này dùng gậy và dao ra chặn người đi đường để cướp xe bán lấy tiền.
Các đối tượng này khai nhận thực hiện trót lọt 5 vụ cướp xe máy của người đi đường.
Số tiền thu được từ việc bán xe cướp được, các đối tượng này chia nhau để tiếp tục chơi game.
Lâu chưa? Dạ là cũng.
Từ ngày nào? Từ cũng.
Cách đây khoảng mấy tháng rồi. Chơi game cá bảy thua.
Thua hay thắng? Dạ thua. Thua nhiều không?
Cũng nhiều. Nhiều là bao nhiêu? Khoảng.
Có thể nói, game online nói chung và game bắn cá nói riêng hiện được xem là trò chơi để giải trí.
Bởi thực tế trò chơi này chỉ đơn thuần tích điểm ăn tiền xu.
Tưởng chừng như vô hại, nhưng khi biến tướng thành cờ bạc thì nó để lại hậu quả khó lường cho xã hội.
Trộm cắp, cướp giật và thậm chí là giết người cũng có thể xảy ra khi mà người chơi lao mù quáng.
Đốt tiền vào những canh bạc.
Bắn cá. Hậu quả đã nhãn tiền.
Người kinh doanh và những game thủ hãy biết kềm mình, lánh xa tai họa.
Hãy nói không với cờ bạc từ game bắn cá khi mọi thứ chưa quá muộn màng.
Một vụ sản xuất hàng giả nhãn mác của Thái Lan vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt quả tang.
Đối tượng vi phạm là Lê Viết Thức, trú tại phường Đông Vĩnh, thành phố Vinh.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 14 bao tải lớn chứa gần 1.000 gói hạt hướng dương.
Có tổng trọng lượng 300 kg, 1.000 vỏ bao hướng dương nhãn hiệu Thái Lan.
Một máy rán ép đóng gói và một cân bàn.
Qua đấu tranh, đối tượng Thức khai nhận đã mua máy dán ép và vỏ bao từ Quảng Ninh.
Còn hạt hướng dương được mua ở chợ Vinh về đóng gói thành hàng của Thái Lan.
Để đem đi tiêu thụ trong dịp Tết Nguyên đán.
Còn vào rạng sáng ngày hôm qua, đội quản lý thị trường số 4.
Tri cục Quản lý thị trường tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện một xe ô tô đang bốc rỡ.
Một lượng lớn hàng hóa gồm 1.300 hộp bánh kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Để bán cho một đại lý ở xã Kỳ Châu, huyện Kỳ Anh.
Số bánh kẹo trên do công ty trách nhiệm hữu hạn Tiến Hà.
Địa chỉ tại số 64 khu 1 thị trấn Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa sản xuất.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện toàn bộ số bánh kẹo nói trên.
Có tên và trọng lượng sản phẩm không đúng với bao bì, làm nhái nhãn hiệu Kinh.
Đông Bắc Bộ, dự báo trong ngày mai, khối không khí lạnh sẽ là hình thế.
Thời tiết chính chi phối toàn vùng.
Sang đến ngày 26 và ngày 27, khu vực sẽ tiếp tục có mưa với lượng nhiều hơn.
Nên cảm giác rét sẽ tê tái hơn.
Vùng núi cao có khả năng tiếp tục xuất hiện băng giá và mưa tuyết.
Trong từ 2 đến 3 ngày sắp tới.
Theo nhận định thì phải từ ngày 28, các hệ thống thời tiết trên sẽ suy yếu nhanh.
Và đợt rét đậm rét hại lần này sẽ chấm dứt trên khu vực.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, đới gió đông bắc hoạt động mạnh.
Kết hợp với điều kiện địa hình nên trong 3 ngày sắp tới.
Trời sẽ nhiều mây và duy trì mưa trên diện rộng.
Ngoài ra, trong ngày 26 và ngày 27, ở phía bắc khu vực sẽ có mưa rào.
Trời tiếp tục rét từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế.
Trong đó từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ có rét đậm và rét hại.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận cũng do tác động của khối không khí lạnh.
Nên các tỉnh từ Đà Nẵng xuống đến Quảng Ngãi trời cũng lạnh hơn với nhiệt độ trung bình ngày.
Ở dưới ngưỡng 24 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh ở phía Nam như Ninh Thuận, Bình Thuận, trời vẫn tiếp tục nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất ngày giao động trong khoảng là từ 26 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới trời mây thay đổi, phổ biến không mưa.
Ngày có nắng.
Trời rét vào đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất ngày dao động trong khoảng là từ 25 đến 28 độ.
Về đêm và sáng nhiệt độ sẽ hạ thấp xuống, chỉ còn dao động trong khoảng là từ 15 đến 18 độ.
Trời sẽ se lạnh.
Do ảnh hưởng khuếch tán của khối không khí lạnh tầng thấp nên bắt đầu từ ngày hôm nay.
Kéo dài đến những ngày đầu tuần sau.
Xu hướng giảm nhiệt sẽ diễn ra tại hầu hết khắp các tỉnh ở phía Nam.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở Nam Bộ giảm xuống dưới ngưỡng 33 độ.
Thậm chí về đêm và sáng, ở các tỉnh thuộc miền đông của khu.
Vực sẽ còn se lạnh với nhiệt độ hạ xuống ở dưới ngưỡng 21 độ.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau.
còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại